Chiến trường Điện Biên Phủ và Nghĩa trang Liệt sĩ A1, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác của Trung ương và lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã trân trọng đặt vòng hoa dâng hương, bày tỏ lòng thành kính tưởng nhớ đến Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng cán bộ chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, quân và dân đã anh dũng hy sinh để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, với tấm lòng thành kính tri ân, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác nguyện sống, chiến đấu, học tập theo gương Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, phát huy truyền thống Điện Biên Phủ anh hùng.
Tiếp tục nỗ lực cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân thực hiện thắng lợi công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng phồn vinh, thịnh vượng.
Tiếp đó, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác của Trung ương và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã trồng cây lưu niệm tại đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Trong khuôn khổ Hội nghị thường niên Bộ trưởng Bộ Công an, Nội vụ ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam, sáng nay ngày 28 tháng 3 tại thành phố Đà Nẵng.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an Việt Nam tổ chức hội thảo hợp tác chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Trung tướng Nguyễn Tuấn Anh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an Việt Nam chủ trì hội thảo. Với sự.
Dự của Đại tướng Nét Văn Tha, Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Campuchia, Đại tá Virafon Vongkhamonti, Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy Lào cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Trung tướng Nguyễn Tuấn Anh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an Việt Nam khẳng định.
Campuchia, Lào và Việt Nam là ba quốc gia có mối quan hệ gắn bó, mật thiết, cùng chia sẻ biên giới trên bán đảo Đông Dương.
Trong những năm vừa qua, nhân dân và chính phủ ba nước đã không ngừng làm sâu sắc thêm mối quan hệ truyền thống tốt đẹp của ba quốc gia.
Bên cạnh đó, Bộ Công an, Nội vụ của ba nước đã thường xuyên hợp tác sâu rộng trong các mặt công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong đó, việc tổ chức hội nghị thường niên Bộ trưởng Bộ Công an Nội vụ ba nước lần thứ nhất tại Đà Nẵng là cơ sở quan trọng để Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ của ba nước nói riêng tăng cường các hoạt động hợp tác trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại hội thảo, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam cùng thảo luận ba nhóm vấn đề chính.
Trao đổi về tình hình phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của mỗi nước, trao đổi về cơ chế phối hợp tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khi có vụ cháy sự cố tại khu vực biên giới, cần huy động lực lượng phương tiện từ đối tác quốc tế tham gia và phương hướng hợp tác trong thời gian tới. Phát biểu tại hội thảo, Đại tướng Nét Vantha, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Campuchia và Đại tá Vilafon Vongkhammonti, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lào cùng khẳng định hội thảo lần này là cơ hội để gặp gỡ.
Cùng nhau trao đổi rút kinh nghiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là bước tiến quan trọng tăng cường.
Thắt chặt hơn nữa mối quan hệ của ba nước và nâng cao trình độ khả năng của lực lượng chức năng và các kỹ năng trong tổ chức thực hiện sự nghiệp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, đại biểu ba nước cũng đưa ra các đề nghị tăng cường hợp tác giữa các cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên tinh thần đoàn kết, chia sẻ, trao đổi thẳng thắn, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam cũng đề nghị các bên tăng cường triển khai một số hoạt động hợp tác như.
Xây dựng và ký biên bản ghi nhớ hợp tác của ba cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của ba nước.
Tăng cường trao đổi đoàn công tác ở các cấp để trao đổi kinh nghiệm, tăng cường trao đổi học viên tham gia các khóa đào tạo ngắn, trung và dài hạn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hợp tác trong việc phối hợp xây dựng, hoàn thiện thể chế pháp luật về phòng cháy chữa cháy, các tiêu chuẩn, quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy, hợp tác nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp xây dựng các kịch bản nội dung tập huấn sát với các tình huống thực tế phức tạp và xây dựng cơ chế phối hợp chung khi có cháy nổ, tai nạn sự cố tại các khu vực biên giới, khu vực giáp ranh giữa ba nước.
Cần có sự hỗ trợ hợp tác của các cơ quan phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tham gia.
Tôi đề nghị với cương vị là tư lệnh lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ, chúng ta sẽ cùng nhau thúc đẩy sự phát triển chính quy tinh nhuệ của lực lượng mỗi quốc gia.
Cùng nhau hợp tác xây dựng cơ chế hợp tác phù hợp với điều kiện, năng lực và thực tiễn công tác của mỗi nước. Bên cạnh những nội dung có thể triển khai hợp tác ngay sau hội thảo này.
Đối với những nội dung hợp tác nằm ngoài thẩm quyền, tôi đề nghị ba cơ quan sẽ báo cáo lãnh đạo bộ đề xuất đưa các nội dung hợp tác về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vào tuyên bố chung của hội nghị thường niên lần thứ nhất của Bộ trưởng Bộ Công an Nội vụ ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Các nội dung được đề xuất hợp tác tại hội thảo lần này đã thể hiện quyết tâm hợp tác sâu sắc giữa các cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của ba quốc gia trên tinh thần hợp tác, đoàn kết, chia sẻ và hỗ trợ nhau nâng cao năng lực chiến đấu.
Bên cạnh hội thảo hợp tác chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam, chương trình diễn tập phương án chung phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước sẽ được diễn ra vào ngày mai 29 tháng 3 tại thành phố Đà Nẵng.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại, Ban tuyên giáo Trung ương, Đài truyền hình Việt Nam tổ chức lễ phát động giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại lần thứ 10 năm 2000.
Qua 9 năm tổ chức, Giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại ngày càng thu hút sự tham gia đông đảo của các tập thể cá nhân trong ngoài nước và người nước ngoài.
Giải thưởng nhằm tôn vinh lực lượng làm công tác thông tin đối ngoại, tạo động lực khuyến khích các tập thể cá nhân tích cực tham gia tuyên truyền thông tin đối ngoại.
Thông qua các tác phẩm, sản phẩm thông tin đối ngoại mang hình ảnh đất nước, con người, văn hóa, trí tuệ Việt Nam đến với thế giới, cũng như đưa thế giới đến với Việt Nam.
Giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại lần thứ 10 xét tặng các tác phẩm, sản phẩm bằng tiếng Việt và tiếng nước ngoài ở các hạng mục.
Báo in tiếng Việt, báo điện tử, trang thông tin điện tử tiếng Việt, báo in tiếng nước ngoài, báo điện tử, trang thông tin điện tử tiếng nước ngoài.
Phát thanh, truyền hình, ảnh, sách, video clip, các sáng kiến, sản phẩm có giá trị thông tin đối ngoại được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sản phẩm tham dự là các tác phẩm, sản phẩm được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng, xuất bản, phát hành, công bố trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Ban tổ chức khuyến khích các tác giả, nhóm tác giả gửi tác phẩm, sản phẩm tham gia giải thưởng bằng file điện tử về địa chỉ email giảithongtinđốingoại10a@gmail.com.
Đối với các hạng mục sách, báo in tiếng Việt và tiếng nước ngoài gửi về địa chỉ Văn phòng Đài Truyền hình Việt Nam.
Số 43 Nguyễn Chí Thanh, Ba Đình, Hà Nội. Thời hạn cuối cùng nhận tác phẩm là ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Thưa quý vị, Sơn La có hơn 274 km đường biên giới tiếp giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong thời gian qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn diễn biến phức tạp, phương thức hoạt động tinh vi liều lĩnh.
Các đối tượng chuẩn bị vũ khí nóng để sẵn sàng tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước tình hình đó, cấp ủy chính quyền các xã.
Đặc biệt là xã biên giới đã chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, hạn chế, không để phát sinh tội phạm ma túy.
Từng bước làm giảm tính chất phức tạp của tệ nạn và tội phạm ma túy.
Trong đó, việc triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, là cơ sở để công an các xã.
Có đủ tiềm lực, sức mạnh chuyển hóa ngay từ các bản, tiến đến xây dựng địa bàn xã sạch về ma túy.
Nội dung chi tiết sẽ được phân tích trong tiểu mục Nghị quyết 12 ngay sau đây.
Thưa quý vị, là một trong 6 huyện biên giới của tỉnh Sơn La, khi thực hiện đề án 135.

Hóa, xây dựng xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Sơn La không có ma túy giai đoạn 2023-2025, tầm nhìn đến năm 2000.
Công an huyện Yên Châu xác định phải có lộ trình cụ thể, tiến hành từng bước thận trọng, củng cố xây dựng địa bàn một cách bền vững.
Làm đến đâu chắc đến đó, bởi nhiệm vụ làm sạch địa bàn đã khó, nhưng giữ sạch địa bàn còn khó hơn.
Câu chuyện tại xã Triềng Pằn, một trong những xã được công nhận sạch ma túy trong nhiều năm liền của huyện Yên Châu.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Hơn 2 hecta xoài giống quả nổi tiếng ở Yên Châu đang nở hoa, hứa hẹn một mùa quả chín ngọt của gia đình ông Lường Văn Trựa, bản Ngùa, xã Chiềng Păn.
Và đó cũng chính là thành quả của niềm tin, sự nỗ lực mà lực lượng công an xã cùng các cơ quan, đoàn thể tạo điều kiện cho con trai ông.
Sau khi chấp hành án phạt tù vì ma túy, trở về địa phương, được vay vốn theo quyết định 22 của chính phủ, nhanh chóng tái hòa nhập cộng đồng.
Khi mà có cái cho vay vốn rồi ấy thì gia đình cũng rất là mừng.
Tất nhiên là cũng phải có những cái lời khuyên con cháu.
Cái thứ hai nữa là cũng nhắc nhở cháu.
Thế chủ yếu là làm thế nào đó chăm sóc được cái cây trồng cũng đã sắp sửa có thu hoạch rồi.
Thì đấy là cái vừa phấn khởi nhưng mà đồng thời cũng là anh em chúng tôi cũng rất là khuyên răn làm.
Thế nào đó là chỉnh chỉnh sửa đến nơi đến chốn.
Có công an việc làm ổn định chính là cơ sở để những người từng một thời lầm lỗi không tái phạm tội và vi phạm pháp luật.
Đó cũng chính là một trong những giải pháp cốt lõi, lấy phòng ngừa là chính.
Kiềm chế phát sinh số người nghiện, người sử dụng ma túy mới của công an xã Triềng Pằn trong những năm qua.
Công an xác định là nòng cốt để tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Của xã, cấp ủy chính quyền các bản tập trung vào cái nội dung tuyên truyền, vận động nhân dân.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng làm tốt công tác quản lý địa bàn, rà soát cư trú, lưu trú.
Để ma túy ở bên ngoài không xâm nhập vào địa bàn xã.
Để đảm bảo làm sao cho nó địa bàn này luôn duy trì.
Và những năm tiếp theo chúng tôi quyết tâm giữ vững địa bàn xã Chiềng Pằn.

Để giữ sạch địa bàn không ma túy một cách bền vững với vai trò nòng cốt.
Công an xã Triềng Pằn đã xây dựng được hàng chục mô hình tổ liên gia tự quản, tổ an ninh nhân dân, tổ hòa giải.
Các mô hình này đã tạo thành khối liên kết, mang lại hiệu quả thiết thực, nhất là trên mặt trận phòng chống ma túy.
Bây giờ là cả xã không có ma túy, huyện, bản không có ma túy.
Thì tất nhiên là chúng tôi đã, nếu mà trong 3 năm mà bản nào mà có ảnh hưởng về ma túy.
Là coi như là cắt hết, không được cái chuẩn là 5 triệu trên một năm của nhà nước hỗ trợ cho phần ma túy.
Trường Pần là xã đầu tiên của huyện Yên Châu được công nhận nông thôn mới năm 2000.
Tiêu chí về an ninh trật tự được giữ vững chính là bước đệm vững chắc để xã tiếp tục triển khai nhiều giải pháp.
Hướng đến đích nông thôn mới nâng cao, góp phần mang lại cuộc sống ngày một bình yên.
Khấm khá hơn cho nhân dân nơi vùng cao này.
Vâng, đó là câu chuyện ở Chiềng Pằn. Còn với các xã đang trong quá trình chuyển hóa địa bàn sạch về ma túy.
Quá trình thực hiện, 100% các xã bản biên giới ở Yên Châu nói riêng và Sơn La nói chung đều đã thành.
Lập ban chỉ đạo, huy động tối đa sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác đấu tranh.
Phòng chống và kiểm soát ma túy, xây dựng các mô hình tự quản về an ninh trật tự, trong đó bố trí.
Công an xã chính quy tại 17 trên 17 xã biên giới. Nhiều đồng chí nguyên là cán bộ công tác tại cơ quan điều.
Tra các cấp phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương bố trí một đồng chí chỉ huy công an xã tham gia ban.
Chấp hành Đảng bộ xã, qua đó phát huy mạnh mẽ vai trò của lực lượng công an cơ sở trong thực hiện nhiệm vụ.
Phiêng Khoài là xã biên giới của huyện Yên Châu, địa bàn rộng hơn 21,5 km đường biên giới với nhiều đường.
Tiểu ngạch có thể khiến tội phạm ma túy lợi dụng hoạt động. Vì vậy, ngay khi về cơ sở, song song với công tác.
Tuần tra kiểm soát, bám nắm địa bàn, lực lượng công an chính quy đã tích cực vận động, tuyên truyền.
Tranh thủ sự giúp sức của các già làng trưởng bản, qua đó phát huy hiệu quả 143 nhóm liên gia tự quản.
Thành lập 30 tổ an ninh tự quản, lắp đặt 30 hòm thư tố giác tội phạm tại các bản.
Các đối tượng thường lợi dụng đường biên giới để thẩm lậu ma túy từ qua biên giới vào Việt Nam.
Để thực hiện tốt cái đề án xã biên giới sạch về ma túy thì công an xã Phiêng Khoài đã tổ chức.
30 buổi tuyên truyền tại 30 bản của xã Phiêng Khoài, đồng thời là cho 100% các hộ dân ký cam kết.
Không tái trồng cây thuốc phiện. Ngoài ra là lực lượng công an xã thường xuyên tổ chức tuần tra tuyến biên giới.
Để đảm bảo không để đối tượng thẩm lậu ma túy vào trong nội địa.
Để nâng cao năng lực điều tra tấn công chấn áp tội phạm ma túy cho lực lượng công an cơ sở.
Các đội nghiệp vụ công an cấp huyện cũng thường xuyên tăng cường công tác phối hợp, trao đổi thông tin.
Đồng thời tham mưu cho lãnh đạo công an huyện trong việc kiểm tra đôn đốc với công an bốn xã biên giới.
Phần đấu đến năm 2025, cả bốn xã biên giới trên địa bàn huyện Yên Châu đều sạch với ma túy.
Theo tiêu chí đánh giá thẩm định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La. Chúng tôi thường xuyên trao đổi thông tin về các đối tượng, phối hợp thực hiện trong các hoạt động nghiệp vụ và các cái.
Tổ chức điều tra cơ bản nhằm xác định tuyến địa bàn, đường dây tổ chức đối tượng về ma túy tại địa bàn xã, bản biên giới, không để hình thành các đường dây tổ chức điểm tụ điểm.
Hoặc các đối tượng bán lẻ về ma túy, không để xảy ra tình trạng trồng, tái trồng cây.
Có chứa chấp ma túy trên địa bàn bốn xã biên giới, đồng thời phối hợp tuần tra.
Kiểm soát tại khu vực đường mòn lối mở nhằm ngăn chặn, phát hiện và bắt giữ các đối tượng phạm tội vi phạm về pháp luật.
Cùng với đó, triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trên tuyến cơ sở.
Đã được công an huyện Yên Châu quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, sát sao.
Từ nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ đến trang bị cơ sở vật chất, phương tiện chiến đấu.
Đặc biệt, phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng.
Chủ động nắm chắc tình hình an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ trong phòng chống và kiểm soát ma túy qua biên giới.
Các đối tượng có biểu hiện về tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép ma túy.
Và các đối tượng nghiện, đối tượng sử dụng, tôi tiếp tục tuyên truyền đối với các trường học.
Về tác hại của rượu bia, thuốc lá, rồi vũ khí vật liệu nổ cũng như công tác phòng chống ma túy đối với học đường.
Dẫu còn nhiều khó khăn, nhưng với sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Huyện biên giới, những lá chắn, vùng đệm an toàn, không để ma túy thẩm lậu từ bên kia biên giới.
Từ những xã sạch về ma túy đã được xây dựng, góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho đồng bào các dân tộc.
Trên các bản làng nơi vùng biên, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.